Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái đã ra quyết định khởi tố vụ án đánh bạc xảy ra tại xã Khánh Hòa, huyện Lục Yên với 21 bị can.
Quyết định được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Tổ công tác đã bắt giữ được 13 đối tượng có 10 nữ 3 nam.
Các đối tượng trên đều trú tại thôn Khe Pắn và thôn Làng Khương, xã Khánh Hòa, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Tại hiện trường, tổ công tác đã thu giữ gần 6 triệu đồng tiền mặt và một số tăng vật các đối tượng sử dụng để đánh bạc.
Liên quan đến vụ đánh bạc này, ngày 14 tháng 4, có 6 đối tượng đến công an huyện Lục Yên khai nhận về hành vi đánh bạc của mình.
Lực lượng chức năng đã triệu tập hai đối tượng để điều tra, cả hai đối tượng thì đều khai nhận về hành vi đánh bạc.
Công an huyện Lục Yên đề nghị chính quyền các xã nơi các bị can thường trú xử lý vi phạm về hành vi vi phạm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra, làm rõ.